Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất vừa bắt một nam hành khách quốc tịch Senegal.
Có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Để qua mặt cơ quan chức năng, đối tượng này đã nuốt 1,6 kg cocaine dạng viên nén vào bụng của mình.
Nam hành khách người Senegal 39 tuổi vừa bị bắt khi bay từ Nigeria qua Ethiopia đến Thái Lan và vào Việt Nam.
Để qua mặt cơ quan chức năng, người này đã nuốt tổng cộng 77 viên nén chứa 1,6 kg cocaine trong bụng.
Qua điều tra, hải quan sân bay đã cho kiểm tra ngay khi đối tượng hoàn tất thủ tục nhập cảnh.
Lực lượng chức năng đã bắt, đưa đối tượng đến Bệnh viện Quân y 175, đồng thời áp dụng các biện pháp y khoa để lấy ma túy trong bụng đối tượng này.
Lượng ma túy này nếu đưa chót lọt ra thị trường chợ đen có ước tính gần 10 tỷ đồng.